Thông tin từ Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương, khoa cấp cứu của bệnh viện mới đây đã tiếp nhận một bệnh nhân 57 tuổi được một cơ sở y tế khác chuyển đến với chẩn đoán nhiễm khuẩn huyết, viêm mô bào tay phải.
Theo lời kể của gia đình người bệnh, bệnh nhân làm nghề bán cá, cách vào viện 7 ngày, bệnh nhân bị ngạnh cá chê đâm vào mu bàn tay.
Sau một ngày xuất hiện sốt, phỏng nước vàng tại vùng tổn thương ở mu tay, đau nhiều, lan nhanh chóng lên vùng cẳng bàn tay phải.
Gia đình đã đưa bệnh nhân đến cơ sở y tế và được chẩn đoán viêm mô bào tay phải.
Tuy nhiên, sau 5 ngày điều trị, tình trạng bệnh nhân không cải thiện và được chuyển đến Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương.
Bệnh nhân có tiền sử viêm khớp dạng thấp nhiều năm, uống thuốc nam thường xuyên.
Tại khoa cấp cứu Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương, bệnh nhân được chẩn đoán nhiễm khuẩn huyết đường vào da và mô mềm, theo dõi Vibrio, theo dõi tiền sốc nhiễm khuẩn.
Bác sĩ đã giải thích tình trạng bệnh nặng, nguy cơ phải can thiệp xâm lấn.
Thạc sĩ bác sĩ Trần Văn Bắc, Phó trưởng khoa cấp cứu cho biết.
Bệnh nhân tuy chưa có kết quả cấy nhưng với bệnh cảnh lâm sàng phù hợp nhiễm vi khuẩn Vibrio.
Hiện chúng tôi đã cùng hội chẩn với các bác sĩ khoa ngoại chấn thương, chỉnh hình và thần kinh cột sống can thiệp tối thiểu cho bệnh nhân.
Cũng theo bác sĩ Bắc, để tránh những trường hợp đáng tiếc, đối với bệnh nhân có cơ địa suy giảm miễn dịch như là xơ gan, tiểu đường, viêm khớp dạng thấp.
Đặc biệt các bệnh nhân đang sử dụng thuốc ức chế miễn dịch, thuốc nam không rõ nguồn gốc thì nguy cơ làm cho tình trạng suy giảm miễn dịch nặng hơn.
Những bệnh nhân này rất dễ bị nhiễm trùng các chủng vi khuẩn từ nước vào.
Khi nhiễm trùng trực khuẩn này, nó gây ra hoại tử tổ chức rất nghiêm trọng, tiến triển đi vào sốc rất nhanh, đe dọa đến tính mạng.
Bác sĩ Bắc cũng lưu ý thêm, đối với những người bị suy giảm miễn dịch khi uống thuốc phải theo đúng chỉ định của bác sĩ.
Quản lý bệnh nền tốt để phòng tránh tình trạng rối loạn miễn dịch, ức chế miễn dịch nặng hơn.
Nếu có vết thương phải xử lý đúng cách, thậm chí những người làm nghề tiếp xúc với cá, chăm sóc động vật.
Tiếp xúc với môi trường nước phải đeo găng tay dày để tránh xây xước, lây nhiễm vi khuẩn.
Khi bị xây xước thì không nên chủ quan, phải sát khuẩn ngay, khi có biểu hiện bệnh thì phải đến cơ sở y tế để được điều trị kịp thời.